Cũng trong hôm nay ngày 6 tháng 3, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang điều tra làm rõ vụ nghi án cướp giật dẫn đến tai nạn giao thông.
Khiến một người chết và hai người bị thương trên địa bàn.
Thông tin ban đầu, tối ngày 5 tháng 3, hai thanh niên chở nhau trên xe máy lưu thông.
Trên quốc lộ 1 hướng từ trạm thu phí An Sương về cầu vượt Tân Thế Hiệp, quận 12 với tốc độ cao.
Phía sau có nhiều người đuổi theo hô hoáng.
Khi xe của hai thanh niên này chạy tới giao lộ quốc lộ 1 Lê Thị Riêng, quận 12.
Thì bất ngờ quay đầu và chạy ngược chiều lên cầu vượt Tân Thế Hiệp.
Khi xe chạy tới giữa cầu thì va chạm với xe máy do một nam thanh niên sinh năm 1996, ngụ quận 10 điều khiển.
Vụ va chạm khiến nam thanh niên sinh năm 1996 tử vong tại chỗ.
Hai thanh niên còn lại, một rơi từ cầu vượt xuống quốc lộ 1 bị thương nặng.
Người còn lại cũng bị thương nằm ở hiện trường vụ tai nạn.
Các nạn nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu điều trị ngay sau đó.
Nhận tin báo, công an có mặt khám nghiệm hiện trường tử thi, lấy lời khai các nhân chứng điều.